Chiều ngày 1 tháng 4 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Tại trụ sở Hạ viện Pháp, thủ đô Paris, Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Pháp Richard Ferrand.
Đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Hạ viện Pháp Richard Ferrand chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Pháp.
Trong chính sách đối ngoại và mong muốn trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp.
Làm sâu sắc hơn nữa nội hàm hợp tác trong quan hệ giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo đều nhất trí cho rằng hợp tác kinh tế luôn là trụ cột ưu tiên.
Trong quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Pháp là nhà đầu tư châu Âu lớn thứ ba của Việt Nam với 2,8 tỷ đô la.
Kim ngạch thương mại song phương năm 2018 đạt 5,1 tỷ đô la.
Quốc hội chia sẻ, Việt Nam mở cửa hội nhập sâu rộng, đã ký 12 hiệp định thương mại tự do FTA.
Mới đây, Quốc hội Việt Nam đã thông qua CPTPP.
Việt Nam sẽ nội luật hóa các cam kết quốc tế đã ký kết để phù hợp, tương thích với thông lệ quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Pháp hỗ trợ thúc đẩy để EVFTA sớm được ký và phê chuẩn.
Giúp đưa EVFTA trở thành nội dung chính trong chương trình nghị sự của Hội đồng châu Âu EC.
Để thuận lợi cho việc thúc đẩy ký kết.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị Pháp ủng hộ sớm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng của EU đối với Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam đã thông qua luật thủy sản có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Chủ tịch Hạ viện Pháp đánh giá cao vị trí và vai trò của Việt Nam tại khu vực và trong ASEAN.
Hoan nghênh mô hình hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Về EVFTA, Pháp và Nghị viện Pháp ủng hộ việc sớm ký kết và phê chuẩn hiệp định.
Cho rằng hai bên cần hết sức tích cực để tranh thủ, thúc đẩy ký kết chính thức.
Chủ tịch Hạ viện Pháp cũng hoan nghênh quan hệ giữa các doanh nghiệp hai nước.
Trong lĩnh vực hàng không dân dụng với nhiều hợp đồng được ký kết có giá trị lớn.
Chủ tịch Hạ viện Pháp đã nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội.
Cho biết sẽ sớm sang thăm Việt Nam cùng một đoàn đông đảo các nghị sĩ và doanh nghiệp Pháp.
Để tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hai nước, hai nghị viện.
Trong khuôn khổ các hoạt động chuyến thăm chính thức.
Cộng hòa Pháp chiều ngày 1 tháng 4 giờ địa phương, tức tối cùng ngày giờ Việt Nam.
Tại thủ đô Paris, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp Fabien Roussel.
Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp Fabien Roussel cho rằng.
Đảng Cộng sản các nước sẽ được truyền cảm hứng từ những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Đề cập đến sự cạnh tranh khốc liệt trong phát triển kinh tế toàn cầu.
Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp Fabien Roussel cho rằng.
Trong bối cảnh này, các đảng Cộng sản anh em cần đoàn kết và hợp tác với nhau.
Đồng thời bày tỏ mong muốn mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Pháp và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam rất coi trọng quan hệ hữu nghị, đoàn kết với PCF.
Đảng Cộng sản Việt Nam cũng đề cao việc hợp tác với các lực lượng tiến bộ trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng Cộng sản Pháp phát huy vai trò tại các địa phương.
Chính trường, các nghị trường trong nước và châu Âu, diễn đàn quốc tế để ủng hộ phát triển quan hệ Pháp.
Liên minh châu Âu EU với Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chuyển lời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Mời Bí thư Toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp Fabien Roussel sang thăm Việt Nam.
Cũng trong chiều ngày 1 tháng 4 theo giờ Paris, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp lãnh đạo Tập đoàn Hàng không Vũ trụ và Quốc phòng.
Safran, Pháp.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn tập đoàn Safran, tập đoàn công nghiệp hàng không hàng đầu của Pháp và thế giới.
Với 92.000 nhân công đã có mặt tại Việt Nam trong suốt 22 năm qua.
Chúc mừng Safran đã tìm được những đối tác chiến lược tại Việt Nam, trong đó có Vietjet Air.
Safran cũng hợp tác hiệu quả với Việt Nam trong lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị lãnh đạo tập đoàn Safran.
Nghiên cứu việc xây dựng cơ sở bảo dưỡng động cơ, sản xuất phụ tùng.
Và vật tư thiết yếu phục vụ ngành hàng không tại Việt Nam.
Chuyển giao công nghệ công nghiệp phụ trợ và hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực cho Việt Nam.
Trong lĩnh vực này để tăng hiệu quả hợp tác.
Tại buổi tiếp, đại diện tập đoàn Safran nhấn mạnh.
Safran sẵn sàng và rất tích cực để tiến xa hơn nữa về hợp tác kinh tế thương mại với Việt Nam.
Khẳng định mong muốn đầu tư sản xuất lâu dài tại Việt Nam.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 4 theo giờ Paris.
Tại trụ sở Thượng viện Pháp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã cùng ăn sáng làm việc với nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt và đại diện 15 doanh nghiệp lớn của Pháp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Việt Nam mong muốn các doanh nghiệp Pháp mở rộng hơn nữa hoạt động kinh doanh, đầu tư tại Việt Nam.
Quốc hội và Chính phủ Việt Nam cam kết sẽ tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Pháp hoạt động tại Việt Nam.
Tại cuộc làm việc, nhiều doanh nghiệp lớn của Pháp như Air Liquide, Total đánh giá cao tiềm năng của thị trường Việt Nam.
Trong lĩnh vực năng lượng, đặc biệt là năng lượng tái tạo.
Nhiều doanh nghiệp cũng bày tỏ quan tâm đối với lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng hàng không.
Logistics, dược phẩm, y tế, xây dựng chợ đầu mối và cung ứng thực phẩm sạch.